Giờ đó có thể có nhiều dạng khác nhau. Vào tháng 10 năm 2019, Tổng thống khi đó là Donald Trump đã kêu gọi rút toàn lực lượng Mỹ khỏi Syria, khiến quân đội Mỹ bối rối.
Tuy nhiên, sau đó ông đã thay đổi quyết định và đồng ý duy trì khoảng 900 quân ở nước này.
Hiện chưa rõ quan điểm của cựu Tổng thống Mỹ về Syria sẽ như thế nào nếu ông trở lại Nhà Trắng vào năm tới.
Một mối đe dọa tiềm tàng đối với an ninh của các trại là tình trạng thù địch giữa người Kurd ở Syri và Thổ Nhĩ Kỳ.
Nước đã liên tục ném bom lực lượng người Quốc và tiến hành các cuộc xâm nhập vào Syri.
Người quốc ở Syri đã cảnh báo rằng họ có thể cần phải chuyển lực lượng bảo vệ sang làm các nhiệm vụ khác nếu phải hứng chịu một cuộc tấn công kéo dài của Thổ Nhĩ Kỳ.
Các động thái khó lường của Iraq cũng là yếu tố khiến tình hình thêm căng thẳng.
Việc Iraq muốn trục xuất 2.500 lính Mỹ có thể khiến Lầu Năm Góc gặp khó khăn trong việc hỗ trợ hậu cần cho lực lượng Mỹ ở Đông Bắc Syria.
Ngoài ra, Mỹ không có bất kỳ kế hoạch dự phòng nào để cung cấp nơi ở cho dân thường phải di rời và giam giữ các tay súng IS.
Nếu Mỹ rời khỏi Syri và đối tác người quốc từ bỏ nhiệm vụ.
Cả Mỹ và các đồng minh đều không muốn bàn giao các cơ sở này cho Tổng thống Syria Bashar al-Assad.
Cũng không có bất kỳ cuộc thảo luận nào về việc chuyển giao các cơ sở đó cho Liên Hợp Quốc.
Bà Deborah Margolin thuộc Viện Chính sách Cận Đông Washington, một tổ chức nghiên cứu có trụ sở tại Mỹ đánh giá.
Chúng tôi thực sự đã suy nghĩ về chuyện này từ năm 2019.
Câu hỏi cấp bách hiện nay là chúng ta có thể làm gì để cộng đồng quốc tế hiểu rằng.
Việc hồi hương phải diễn ra nhanh hơn và kế hoạch B là gì nếu Mỹ rời đi.
Trại tị nạn Al-Hol có từ nhiều thập kỷ trước, nhưng dân số của trại cùng với cơ sở Rose gần đó.
Đã tăng lên hơn 60.000 người sau khi IS mất thành trì cuối cùng tại thị trấn Baghouz của Syria.
Tổng số người ở hai trại hiện là 46.500, bao gồm cả những phụ nữ kết hôn với các tay súng IS.
Hoặc bị ép có con với các tay súng của nhóm này.
Theo các quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ.
Hơn một nửa số cư dân trong trại là dưới 12 tuổi.
Ngoài ra còn có một nhóm nhỏ nam giới không rõ mức độ liên kết với IS.
Các quan chức ở Anhol cho biết các bé trai chưa đủ tuổi vị thành niên được đưa đến các trại tị nạn.
Dành riêng cho nam giới do lo ngại các em có thể gặp rủi ro an ninh.
Chuyên gia Liên Hợp Quốc cho biết sự chia ly đã làm dấy lên nỗi sợ hãi trong các gia đình.
Và khiến một số bà mẹ tìm cách giấu con trai của mình.
Khi tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng bị đánh bật khỏi thành trì cuối cùng ở Syri.
Có khoảng 70.000 phụ nữ và trẻ em đang ở khu trại Al Hol, gần biên giới với Iraq.
Phần lớn trong số đó không biết đi đâu sau khi thị trấn và thành phố của họ đã bị tàn phá trong chiến sự.
Họ cũng không vui mừng khi được giải phóng khỏi sự kìm kẹp của IS hoặc mong muốn bắt đầu cuộc sống mới.
Phóng viên Aquadamon của kênh truyền hình CNN Mỹ đã phát hiện ra rằng.
Họ đang cố gắng duy trì hệ tư tưởng của IS và truyền bá cho thế hệ sau.
Khu trại được dựng lên trên sa mạc và có diện tích như một thị trấn nhỏ.
Gió và cát thổi xuyên qua những căn lều hầm hập trong cái nóng mùa hè Syri.
Sự tức giận, thù địch ở quanh đây.
Một tinh thần báo thù thấm vào thế hệ tiếp theo.
Hận thù được phóng đại bởi các điều kiện tồi tệ, bẩn thỉu, ít được chăm sóc y tế.
Nước sạch khan hiếm, thực phẩm thì phân phối.
Nó không giống những trại tị nạn khác trên thế giới.
Nhiều phụ nữ ở đây không biết chồng và những đứa con trai lớn của mình ở đâu.
Nhưng họ thoải mái nói rằng họ đang dạy cho những đứa con mình ghét những người ngoại đạo.
Những người cầm tù và giết cha anh của chúng.
Dân số của trại đang phình to.
Nhiều người mới đến có liên hệ trực tiếp với IS.
Họ tổ chức và nhanh chóng áp đặt những tiêu chuẩn hà khắc, khủng bố những người không đeo mạng che mặt.
Một nhóm chat Telegram đã gọi nó là trại tử thần.
Cáo buộc sự tàn bạo của những người mà họ cho là kẻ thù của người Hồi giáo.
Một người đàn ông cho biết IS bắt gia đình anh ta làm con tin, buộc anh ta gia nhập tổ chức.
Anh ta ngồi tù 20 năm trong nhà tù chật chội này.
Một số người nói họ không bao giờ ủng hộ IS, số khác chấp nhận số phận.
Những người quản lý nhà tù cố gắng hết mức có thể để phân tách những đối tượng cuồng tín IS với những người còn lại.
Trong trung tâm này có nhiều cậu bé vị thành niên.
Một cậu bé 15 tuổi đã là chiến binh IS.
Nhiệm vụ đầu tiên của cậu là đặt thiết bị nổ tại một căn cứ của Mỹ.
Cậu miêu tả những người phụ nữ đã giấu thiết bị nổ, vũ khí như thế nào trong bộ áo choàng trùm kín người.
Nhưng kế hoạch bại lộ và cậu giờ ngồi tù.
Nhiều đứa trẻ dễ bị tổn thương.
Chúng không biết về xung đột tàn phá.
Nhiều em không có cha mẹ.
Đứa trẻ phải trả giá cho bố mẹ mình.
Nhưng đến lượt nó có thể là bắt chước.
Nếu nơi đây bị quên lãng, di sản của cuộc chiến ngày hôm qua sẽ là điều vô cùng nguy hiểm.
Bởi vì trong những căn lều trại này đang chứa đầy hạt giống cho cuộc chiến tiếp theo.
Thế hệ báo thù của IS.
Các quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết chỉ 1/4 số trẻ em trong các trại tị nạn được học tập thường xuyên.
Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết, tình hình tội phạm bạo lực trong các trại tị nạn đã giảm trong năm qua.
Tuy nhiên, báo cáo do chuyên gia nhân quyền của Liên Hợp Quốc đưa ra sau khi đến thăm trại tị nạn Al Hol vào tháng 7 năm 2023.
Mô tả tình hình có phần đáng quan ngại hơn.
Báo cáo nêu, sự bất an tràn ngập cuộc sống hàng ngày trong trại tị nạn.
Các vụ bạo lực bao gồm giết người, tấn công thể chất, đe dọa và tấn công tình dục xảy ra thường xuyên mà không có biện pháp ngăn chặn.
Giải pháp lâu dài để ngăn.
IS trỗi dậy từ các trại tị nạn và trung tâm giam giữ này là sàng lọc những người trong đó.
Theo đó, nhà chức trách có thể cho những người không phải là chiến binh IS được hồi hương.
Tuy nhiên, việc hồi hương diễn ra rất chậm và nhiều quốc gia không muốn cho công dân của họ về nước.
Trong 3 năm qua, khoảng 10.200 người ở các trại tị nạn Al-Hol và Roj đã được hồi hương.
Các quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ hy vọng sẽ hồi hương thêm vài ngàn người nữa trong năm nay.
Riêng đối với những người không phải công dân Iraq và Syri.
Việc hồi hương của họ khó khăn hơn nhiều.
Tướng Eric Kurilla, một chỉ huy quân sự của Mỹ tại Trung Đông.
Nhấn mạnh các bên cần phải thu hẹp quy mô các trại tị nạn.
Theo ông Kurilla, điều này đòi hỏi nỗ lực liên tục của cộng đồng quốc tế.
Để đưa những gia đình này trở về quê hương của họ.